Thưa quý vị và các bạn, gió mùa đông bắc mạnh tràn xuống kết hợp với những cơn mưa rào.
Khiến cho nền nhiệt miền Bắc cả ngày hôm nay giảm mạnh xuống dưới 18 độ.
Rét đậm đã xảy ra trên diện rộng.
Trong đêm nay, không khí lạnh vẫn còn rồn xuống, cả miền Bắc trong đêm nay vẫn có mưa nặng hạt.
Những cơn mưa cộng thêm gió rét sẽ làm cho nền nhiệt đêm nay ở cả miền Bắc tiếp tục giảm thêm nữa.
Vùng núi phía Bắc nhiệt độ giảm xuống chỉ còn 8 cho đến 10 độ.
Những nơi núi cao như Sinh Hồ, Pha Đin, Phê Oắc hay Mẫu Sơn, nhiệt độ giảm xuống dưới 7 độ, trời rét buốt.
Ngay cả khu vực Trung Du và vùng đồng bằng, nhiệt độ cũng giảm xuống chỉ còn 10 mười hai độ.
Sang ngày mai, những cơn mưa ở miền Bắc vẫn còn duy trì trong buổi sáng.
Đến trưa vào chiều trời khô ráo hơn.
Nhưng do nằm trong khối không khí rét, vì thế nền nhiệt cao nhất trong ngày mai trên toàn Bắc Bộ vẫn phổ biến dưới 19 độ.
Không khí lạnh liên tục bổ sung xuống cũng tác động đến thời tiết miền Trung.
Trong đêm nay, vùng ảnh hưởng của không khí lạnh sẽ là các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế.
Khiến mưa xảy ra nhiều nơi.
Nền nhiệt đêm ở Thanh Hóa đến Hà Tĩnh cũng giảm mạnh xuống còn 13 14 độ.
Trong khi ở các tỉnh từ Quảng Bình trở vào đến Thừa Thiên Huế, nhiệt độ giảm còn 15 cho đến 17 độ.
Sang ngày mai khí lạnh tiếp tục rồn xuống.
Vùng mưa của không khí lạnh sẽ mở rộng xuống cả khu vực Đà Nẵng và Quảng Nam.
Vì thế nền nhiệt ngày mai ở hầu khắp các tỉnh miền Trung đều duy trì trong ngưỡng thấp.
Từ Thanh Hòa đến Thừa Thiên Huế sẽ có mức nhiệt là 15 mười tám độ.
Trong khi đó, ở Đà Nẵng, Quảng Nam, nhiệt độ cũng giảm xuống chỉ còn 21 hai mươi bốn độ.
Trời chuyển rét.
Trên biển do ảnh hưởng của không khí lạnh.
Vì thế ở vịnh Bắc Bộ, vùng biển miền Trung từ Quảng Trị đến Đà Nẵng sẽ có gió đông bắc mạnh cấp 6, giật cấp 7.
Trong khi ở khu vực huyện đảo Hoàng Sa có gió đông bắc mạnh cấp 5, có lúc cấp 6.
Còn ở khu vực huyện đảo Trường Sa, gió đông bắc mạnh mức cấp 4 và cấp 5.
Và sau đây là dự báo thời tiết chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.